Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án buôn lậu trên 200 triệu lít xăng, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng.
Từ Singapore về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 23 đối tượng về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can trong vụ án trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ thêm nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác.
Để tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi chỉ đạo, được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành phố phía Nam, miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án.
Đối với 74 bị cáo. Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội sản xuất.
Buôn bán hàng giả xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh chế tạo xe máy Lifan Việt Nam có địa chỉ tại xã Hoàng Long, huyện Yên Mỹ.
Trước đó, trong hai ngày 11 và 12 tháng 9 năm 2023, các lực lượng chức năng tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khám xét phương tiện đối với xe ô tô tải 89H.
Tại thời điểm khám xét, phát hiện trên thùng xe ô tô tải có 70 chiếc xe máy nhãn hiệu Boss City S50P và 5 chiếc xe máy nhãn hiệu Boss City S50.
Tất cả đều kèm theo các hộp phụ kiện.
Qua kiểm tra, xác định toàn bộ hàng hóa trên là của công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh chế tạo xe máy Lifan Việt Nam.
Ông Trần Anh Tuấn, đại diện công ty đã đến làm việc, đồng thời cung cấp 75 phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng dùng cho xe cơ giới của 75 chiếc xe máy.
Tuy nhiên, qua giám định, toàn bộ 75 phiếu kiểm tra chất lượng trên không phù hợp với 75 chiếc xe máy được chứng nhận.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ 75 chiếc xe máy để tiếp tục xác minh làm rõ.
Căn cứ các tài liệu, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên xác định công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh chế tạo xe máy Lifan Việt Nam.
Có dấu hiệu tội phạm của hành vi sản xuất hàng giả có giá trị sử dụng, công dụng không đúng với giá trị sử dụng công dụng đã công bố hoặc đăng ký và ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Liên quan đến vụ án làm tàng trữ lưu hành tiền giả do Công an thành phố Đà Nẵng triệt xóa vào năm 2000.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt nhóm 7 đối tượng.
Cùng trú tại tp hcm bao gồm Trần Văn Miên 36.
Chú tỉnh Cà Mau, mức án chung thân; Nguyễn Thị Cẩm Duyên, 36 tuổi, 18 năm tù; Nguyễn Như Phú, 53 tuổi, 20 năm tù.
Huỳnh Hoàng Thương, 19 tuổi, 12 năm tù và Huỳnh Thị Thúy Hằng, 48 tuổi, 14 năm tù cùng với tội làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Bị cáo Đoàn Văn Dương, 35 tuổi, 14 năm tù, Hồ Văn Tiện, 36 tuổi, 7 năm tù, cùng về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài, Miên đã mua máy móc thiết bị về làm tiền giả.
Còn Duyên và Phú làm các công việc vặt như là bưng bê máy móc, dọn dẹp phế phẩm.
Tổng cộng số tiền giả Miên đã làm ra và đem đi lưu hành là khoảng 200 triệu đồng.
Vào tháng 9 năm 2022, nhóm này chuyển chỗ ở, tiếp tục lắp đặt các máy móc thiết bị đã mua trước đó để làm tiền giả và rủ Phú tham gia.
Sau đó Miên thuê Thương làm tiền giả và có sự đồng ý của mẹ là bà Hằng.
Mỗi tuần cả nhóm làm khoảng 1 đến 2 lần, mỗi lần làm khoảng 200 đến 300 tờ tiền giả.
Tổng số tiền giả mà nhóm trên đã làm là 1.300 tờ mệnh giá 500.000 đồng đã thành phẩm.
Tương đương với 900 triệu đồng và 388 tờ A4 in hình tiền mệnh giá 500.000 đồng, tương đương với 777,5 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thành Pho.
Chú tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào khoảng 4 giờ chiều ngày 2 tháng 5.
Điều khiển xe máy đi chậm bám theo sau một người phụ nữ.
Khi đi đến đoạn đường vắng người, Phò điều khiển xe áp sát và giật chiếc túi xách trong giỏ xe.
Rồi tăng ga điều khiển xe bỏ chạy, sau đó mang chiếc điện thoại di động cướp được đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.